Liên tiếp có ca mắc mới COVID-19 là người nhập cảnh vào Việt Nam.
Việc lấy mẫu xét nghiệm những người này có thể cho kết quả không đúng.
Nếu quá trình lấy mẫu có chưa đủ thời gian đo lượng virus.
Bộ Y tế yêu cầu là mọi quy trình lấy mẫu xét nghiệm cần phải thực hiện đúng số lần.
Số lượng cũng như là thời gian quy định và cần phải tuân thủ thời gian cách ly của những người nhập cảnh.
Bệnh nhân COVID-19 âm tính rồi lại dương tính.
Sau khi cho kết quả dương tính thì xét nghiệm lại lần nữa có kết quả âm tính.
Đó là tình trạng của những ca nhập cảnh mắc COVID-19 trong thời gian gần đây.
Các chuyên gia y tế cho biết quy trình lấy mẫu xét nghiệm.
Và thời gian thực hiện xét nghiệm quyết định một phần kết quả có chuẩn xác hay không.
Nó phụ thuộc vào cái quá trình lấy mẫu bệnh phẩm.
Khi mà có lấy mẫu bệnh phẩm mà không đúng.
Không đúng, thứ nhất là không đúng về vị trí cũng như là không đúng về cái chất lượng của mẫu.
Thì cũng làm cho sự sai lệch cái kết quả của cái xét nghiệm.
Real time PCR để khẳng định xem có bị nhiễm SARS CoV-2 hay không.
Trong giả sử cái điều kiện mà kỹ thuật làm rất chuẩn, lần nào cũng là âm tính, là âm tính thật.
Thì vẫn có thể bởi vì chưa đủ lượng virus để mà có thể phát hiện được.
Chẳng hạn như ta nói rằng đến phải 10 mũ 8 thì mới có thể gây những biểu hiện lâm sàng và mới phát hiện được.
Thế thì có thể người bệnh vẫn mang virus nhưng mà số lượng nó thấp, chưa thể phát hiện được.
Trường hợp bệnh nhân số 1032 tái dương tính vừa qua.
Là bài học kinh nghiệm sâu sắc về thời gian thực hiện xét nghiệm.
Trong những ngày gần đây, Việt Nam liên tiếp ghi nhận các ca mắc mới COVID-19 là ca nhập cảnh.
Có ngày có đến hàng chục ca, quy trình cách ly và thực hiện các xét nghiệm đều phải hết sức chặt chẽ.
Chuẩn xác, với bất kỳ sơ suất nào đều có thể khiến mầm bệnh lây lan ra cộng đồng.